Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với hai bị can nguyên là cán bộ Ban Nội chính Tỉnh ủy Hà Giang.
Hai bị can là Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1975, trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Nguyên trưởng phòng tổng hợp Ban Nội chính Tỉnh ủy và Nguyễn Thị Hồng Vân, sinh năm 1980.
Trú tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, nguyên kế toán Ban Nội chính tỉnh ủy.
Bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại điều 356 Bộ luật hình sự.
Từ năm 2015 đến năm 2019, với nhiệm vụ được giao, các đối tượng đã lập khống chứng từ để thanh toán.
Tiền làm thêm giờ, tiền tiếp khách và công tác phí không đúng quy định.
Gây thất thoát cho ngân sách nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Đông Trình, trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cùng đồng bọn.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Và hơn 130 viên thuốc lắc.
Qua theo dõi nắm quy luật, sáng ngày 8 tháng 1 tại ngã tư Xô Viết Nghệ Tĩnh và mùng 2 tháng 9.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Trình điều khiển xe ô tô chở hai người khác.
Trên xe có 98 viên thuốc lắc, 100 gram ketamin được ngụy trang trong các hộp bánh.
Mở rộng điều tra, Trình thường xuyên liên hệ để bán ma túy cho Trương Văn Phong, 34 tuổi.
Trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam kiếm lời.
Khám xét nơi ở của Phong tiếp tục phát hiện 20 gram ketamin, 41 viên thuốc lắc.
Hiện công an thành phố đã tạm giữ 4 đối tượng, thu giữ 120 gram ketamin và 139 viên thuốc lắc.
Với hành vi giết người, Nguyễn Minh Quân, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước khi gây án, Quân chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và con riêng của người này.
Tại thị trấn Tam Bình, huyện Tam Bình.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2021, Quân bắt được một con rắn mang về nhà.
Thấy cháu bé khóc, Quân tức giận đạp trúng vào đầu và chân làm cháu bé bất tỉnh.
Nạn nhân sau đó đã tử vong tại bệnh viện.
Kết quả khám nghiệm, nguyên nhân tử vong của cháu bé là do chấn thương sọ não.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá thành công chuyên án sử dụng công nghệ cao.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền giao dịch lên đến gần 500 tỷ đồng.
Nguyễn Đức Khải sinh năm 1990, trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng đã cấp trang bóng Asian cho Nguyễn Văn Cương, chú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Để Cương sử dụng ba tài khoản bóng Asian cấp cho các đối tượng khác.
Số tiền các đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc lên đến gần 500 tỷ đồng.
Ngoài ra chúng còn tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức chơi số lô số đề.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một xe ô tô VinFast, một dàn máy vi tính, một máy tính xách tay và 8 điện thoại di động. Đánh lâu chưa? Cá độ lâu chưa?
Bắt quả tang một vụ mua bán vàng nhập lậu từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thu giữ tại chỗ số lượng lớn vàng lậu và ngoại tệ.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Trang Kiến Cường, chú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán vàng nhập lậu.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 thỏi kim loại màu vàng trọng lượng 3 kg.
Nghi là vàng 4 số 9 nhập lậu từ Campuchia, gần 170.000 đô la Mỹ và 700 triệu đồng.
Khám xét tiệm vàng Phước Quang tại số 77 đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng hai địa điểm khác có liên quan, lực lượng công an tiếp tục thu giữ khoảng 15 kg vàng nữ trang.
Hơn 2,1 triệu đô la Mỹ, một số ngoại tệ khác, 25 tỷ đồng và một số giấy tờ, điện thoại di động liên quan.
Công an tỉnh An Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Tại số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Điện thoại 02963 844 789 đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Tết Nguyên đán cận kề cũng là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng hàng hóa tăng cao.
Đây cũng là thời điểm tiềm ẩn nguy cơ cao về buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ các đối tượng buôn bán vận chuyển trái phép 30.000 bao thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60H 03827 do lái xe là Hoàng Văn Thắng.
Sinh năm 1975, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện bên trong thùng xe là 58 thùng cắt tông.
Bên trong có 29 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số năm, vỏ bao màu xanh và hai thùng cắt tông.
Bên trong có 1.000 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số 5, vỏ bao màu vàng, nghi là thuốc lá điếu nhập lậu.
Lái xe trình bày số hàng hóa trên là của Trương Văn Nhàn, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã xác định sơ bộ 30.000 bao thuốc lá điếu thu giữ của Trương Văn Nhàn.
Gồm 29 bao màu xanh và 1 bao màu vàng là thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Các đối tượng trong đường dây có phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Quá trình giao hàng có tính toán cẩn thận về phương tiện, địa điểm và bố trí các xe cảnh giới trước sau.
Đối tượng chính thường xuyên không có mặt tại.
Thời điểm giao hàng mà chỉ điều hành quan sát từ địa điểm khác để tránh bị bắt giữ.
Các đối tượng đã sử dụng xe ô tô thùng kín và ngụy trang bằng các thùng cắt tông.
Bên ngoài chứa các khẩu trang và bên trong là các loại thuốc lá nhập khẩu.
Hiện cơ quan điều tra đã ra lệnh tạm giữ đối với Trương Văn Nhàn để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Theo điều 190 Bộ luật hình sự. Đối với lái xe Hoàng Văn Thắng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ vai trò vị trí của Thắng trong hoạt động phạm tội.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cận Tết, lượng hàng hóa về các chợ ngày càng nhiều, nhu cầu sử dụng điện tăng khiến nguy cơ xảy ra cháy nổ cao.
Để hạn chế rủi ro, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tăng cường kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở.
Yêu cầu khắc phục những sai phạm thiếu sót, đồng thời xử lý nghiêm đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy. Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Chợ Vồi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Với diện tích gần 20.000 m2, được chia làm 3 vùng.
Chợ Vồi hoạt động 24 trên 24 giờ. Đặc biệt, có nhiều hộ dân sinh sống đan xen quanh khu vực chợ.
Nên công tác quản lý về phòng cháy chữa cháy cũng gặp những khó khăn nhất định.
Chợ chúng tôi là có khoảng 50 hộ dân sinh sống quanh địa bàn chợ, nó lại không phải là người Hà Hồi.
Mà nó lại là người thị trấn.
Ngoài ra nữa là có một công ty cấp 3 đóng giữa địa bàn, hiện tại là 400 m2 của công ty địa bàn.
Có 32 gian kiosk đang hoạt động trong địa bàn chợ.
Chính do đó là trong cái công tác mà xây dựng về các cái phương án phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là xây dựng các hệ thống để chữa cháy tới từng gian kiosk.
Đến thời điểm này thì chúng tôi vừa rồi 2020 chúng tôi đã xây dựng xong cái hệ bể chứa nước.
Và hiện tại đang hoàn thiện nốt cái hồ sơ để xây dựng nốt cái hệ thống tiếp theo.
Là đến từng gian ki ốt về công tác phòng cháy chữa cháy.
Các mặt hàng trong khu vực chợ chiếm 80% là thời trang, vải may mặc.
Đây đều là những mặt hàng có nguy cơ về cháy nổ.
Song ý thức của tiểu thương thì vẫn rất chủ quan.
Hàng hóa thì đặt ngay sát ổ điện.
Aptomat thì không có hộp bảo vệ và bị vải vóc che khuất như thế này.
Nếu có sự cố xảy ra thì khó mà tìm thấy cầu dao tổng. Đưa vào automat.
Không nằm trong ống ghen, không nằm trong hộp.
Và khi mà sắp xếp hàng hóa thì vẫn để lồng lên cái hộp.
Thì qua buổi kiểm tra hôm nay tôi đã khuyến cáo bà con là phải đảm bảo khoảng cách.
Cách ổ điện, cách cầu dao, cách automat để khi xảy ra sự cố.
Nó sẽ ngắt tự động và hai đảm bảo an toàn tuyệt đối đối với chợ vồi.
Bình chữa cháy giúp xử lý đám cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Song tại khu chợ, theo quan sát thì có gian có, có gian không.
Thậm chí, thao tác sử dụng vẫn còn rất lúng túng như thế này.
Mặc dù được tuyên truyền, tập huấn thường xuyên.
Hiện tại thì đối với cái địa bàn chợ đến thời điểm này nó mới rơi vào khoảng 50%.
Là các hộ đã chấp hành theo cái nội dung này và chúng tôi vẫn đang vận động tuyên truyền hàng năm.
Để làm sao là mỗi năm lại tăng lên và sẽ bao phủ toàn bộ các hệ thống phòng cháy chữa cháy tới từng gian kiosk.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy khuyến cáo.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, người dân cần chú trọng kiểm tra, bảo dưỡng hệ thống điện.
Khi ra về phải ngắt nguồn điện.
Bố trí sắp xếp hàng hóa đảm bảo khoảng cách an toàn đối với các thiết bị điện.
Không thắp hương thờ cúng và đốt vàng mã trong chợ.
Đồng thời duy trì đường giao thông phục vụ chữa cháy.
Tại Nghệ An, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt bốn đối tượng.
Trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 tại quốc lộ 7A đoạn thuộc địa bàn thôn 1 xã Hoa Sơn, Anh Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Nghệ An và công an huyện Anh Sơn.
Đồng chủ trì phối hợp với công an huyện Đô Lương, đồn biên phòng Phúc Sơn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh.
Sinh năm 1995 đang tàng trữ 4 gói ni lông chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại.
Sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm sinh năm 2002 cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an Nghệ An phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình.
Sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh, Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm.
Thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp.
Được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Đông Trình, 25 tuổi, trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Cùng đồng bọn có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Dạng ketamin và hơn 130 viên thuốc lắc.
Cụ thể, qua thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện Trình cùng một vài đối tượng khác có dấu hiệu mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn.
Thường di chuyển giữa hai địa bàn là thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Trình đã lôi kéo Nguyễn Huy Hà và Phạm Hoàng Thái cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng tham gia vào đường dây mua bán ma túy của mình.
Vào sáng ngày 8 tháng 1 tại ngã tư Soviet Nghệ Tĩnh và 2 tháng.
Công an thành phố đã bắt quả tăng Trình điều khiển xe ô tô chở Thái và Hà.
Phát hiện trên xe có 98 viên thuốc lắc, 100 gram ketamin được ngụy trang trong những hộp bánh.
Mở rộng điều tra, Trình thường xuyên liên hệ để bán ma túy cho Trương Văn Phong, 34 tuổi.
Trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam kiếm lời.
Khám xét nơi ở của Phong, tiếp tục phát hiện 20 gram ketamin và 41 viên thuốc lắc.
Hiện công an thành phố đã tạm giữ 4 đối tượng, thu giữ 120 gram ketamin và 139 viên thuốc lắc.
Thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang cho biết là Phạm Tuấn Ngôn sinh năm 1987, trú tại huyện Châu Thành đã tử vong.
Ngôn tử vong tại bệnh viện sau 2 ngày điều trị.
Ngôn là thủ phạm đã sát hại hai dì cháu xảy ra ở xã Tân Hương, huyện Châu Thành vào trưa ngày 8 tháng 1.
Theo điều tra, động cơ Ngôn giết bạn gái của mình.
Là vì cho rằng bạn gái phản bội và khi thấy bạn gái chạy xe máy chở theo cháu ruột nên Ngôn đã bám theo.
Đến xã Tân Hương, Ngôn đã dùng thanh sắt dài đâm nhiều nhát vào nạn nhân và cháu trai 11 tuổi đang ngồi phía sau.
Gây án xong thì Ngôn tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nạn nhân và cháu trai được đưa đến bệnh viện nhưng cả hai đã tử vong do vết thương quá nặng.
Thưa quý vị, còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố ra lệnh tạm giam.
Hai bị can là Kiều Văn Tiến, sinh năm 1995, trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên và Bùi Tiến Đạt, sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiều Văn Tiến được cơ quan công an xác định là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Tiến đã có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, Kiều Văn Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Vào tháng 5 năm 2021, lợi dụng sơ hở, Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị và điều hành đàn em hoạt động cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn quận Long Biên, huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh với mức lãi suất 5 đồng đến 8 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 182,5 đến 292% một năm, tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét nhà của Bùi Tiến Đạt, đã thu giữ một thanh đao, ba giấy biên nhận vay, ba gói ma túy.
Thu giữ của Kiều Văn Tiến một xe ô tô, 5 điện thoại di động. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Bích Vi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc và Lê Văn Đoàn, chú tại tỉnh Hải Dương về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Vi làm nghề môi giới mua bán bất động sản.
Do làm ăn thua lỗ và nợ nhiều người nên trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 6 năm 2020.
Vi đã thuê Đoàn làm giả 17 sổ đỏ, mỗi sổ đỏ giả Vi trả cho Đoàn từ 17 đến 18 triệu đồng.
Sau khi nhận được các thông tin từ Vi, Đoàn không tự mình làm sổ đỏ giả mà chuyển thông tin đến tài khoản Zalo.
Cho một đối tượng tên Thủy, hiện chưa xác định được thân nhân lai lịch, ở quận 12 tp hcm để nhờ Thủy làm.
Với 17 sổ đỏ giả, Vi đã trả cho Đoàn tổng số tiền là 286 triệu đồng và mang đi lừa đảo chiếm đoạt của 12 bị hại với tổng số tiền hơn 5,8 tỷ đồng.
Trong đó Vi thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ được 17 sổ đỏ giả nói trên.
Riêng đối với đối tượng tên Thủy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã chuyển tin báo tội phạm và tài liệu có liên quan cho công an quận 12 tp hcm để giải quyết theo thẩm quyền.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Bích Vi 22 năm 6 tháng tù giam về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lê Văn Đoàn bị tuyên phạt 4 năm tù giam về tội làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép tại xã Liên Minh, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên và xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tiến hành kiểm tra xe tải đang lưu thông trên đường thuộc xã Liên Minh, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ 18 hộp hình vuông có in chữ nước ngoài, có tổng khối lượng 25,2 kg.
Các đối tượng khai nhận đó là pháo hoa nổ mua trên mạng xã hội với giá 9 triệu đồng.
Công an xã Liên Minh đã tạm giữ các đối tượng, tịch thu tăng vật và bàn giao cho công an huyện Võ Nhai tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm phát hiện bắt giữ quả tang đối tượng Trịnh Văn Thọ, sinh năm 1985.
Trú tại thôn An Hòa, xã Thanh Hà, đang vận chuyển 7 bánh pháo nổ có trọng lượng 10,5 kg.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thọ khai nhận mua số pháo trên mạng xã hội với giá 600.000 đồng một bánh.
Sau đó mang đi bán với giá 800 đồng một bánh.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phát hiện bắt giữ đối tượng Đinh Văn Phương, sinh năm 1984.
Trú tại xã Yên Phương, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, đang tàng trữ gần 9 kg pháo nổ.
Phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự cho biết, trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán, đơn vị đã liên tiếp phát hiện bắt giữ được các đối tượng truy nã trên toàn quốc.
Điển hình là có nhiều đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm, thậm chí có các đối tượng đã có thời gian truy nã từ 15 cho đến 24 năm.
Trong đó còn có nhiều đối tượng liên quan đến yếu tố nước ngoài.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đối tượng truy nã Nguyễn Phương Nam, tên thường gọi Nam Rồng, sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn, vừa bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Nam là đối tượng do công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6 năm 2021 về tội danh giết người.
Theo báo cáo điều tra, do mâu thuẫn cá nhân, cuối tháng 5 năm 2020, Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Nguyễn Văn Thông tử vong tại thành phố.
Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk, vượt biên sang Campuchia.
Sau khi xảy ra vụ án thì em nghe tin nạn nhân chết thì mà có cảm thấy hoảng sợ và bỏ trốn.
Bỏ trốn đi một số tỉnh ở trong miền Nam, chỗ bạn bè em và qua bên Campuchia.
Trong thời gian khoảng tầm 3-4 tháng.
Sau đó em về lại ngoài Hà Nội.
Em đang đi làm bình thường thì bị các anh cảnh sát hình sự bắt.
Sau khi bỏ trốn thì em cũng suy nghĩ, nhận thức thấy cái hành vi của mình như thế nó là sai, sớm muộn thì cũng phải trả giá. Ngày 19 tháng 12.
Năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ đối tượng Park Sang Ho, sinh năm 2005, quốc tịch Hàn Quốc.
Truy nã quốc tế trong chuyên án bí số 2.
P về hành vi sản xuất và phát tán tư liệu khai thác tình dục trẻ em.
Và giao chỉ tiêu đến từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị để làm sao mà trong đợt cao điểm này cái kết quả công tác truy nã phải đạt được cái kết quả tốt nhất.
Những kết quả trong công tác truy bắt đối tượng truy nã của Cục Cảnh sát Hình sự đã góp phần tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần đem lại sự bình yên cho xã hội.
chuyển sang tin tức liên quan tới tình hình dịch bệnh của bác sàng hồ

Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức về việc có hay không bộ xét nghiệm phát hiện Omicron.
Trước đó, báo chí phản ánh về tình trạng giao bán tràn lan kit xét nghiệm phát hiện Omicron.
Và theo đó, nhiều hội nhóm trên các trang mạng xã hội gần đây đã liên tục giao bán các loại kit xét nghiệm được cho là có khả năng phát hiện biến chủng Omicron.
Trong khi đó, thì theo các chuyên gia y tế, muốn xác định được một ca mắc thuộc biến chủng gì thì cần phải trải qua quy trình giải mã trình tự gen rất phức tạp.
Và hiện nay thì không có kit xét nghiệm thương mại nào được bán trên thị trường để kiểm tra ra biến chủng Omicron.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức về việc có hay không kit xét nghiệm phát hiện Omicron, công khai thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là đến nay đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng.
Bốn năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận ở trong nước là 1.908.353 ca, trong đó thì có gần 1,6 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam khỏi bệnh.
Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.358 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.620 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 858 ca, thở máy không xâm lấn 141 ca, thở máy xâm lấn 716 ca, ECMO.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 216 ca, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.531 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 161.277.807 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.291.624 liều và tiêm mũi 2 là 71.161.335 liều, tiêm mũi 3 là tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là 11.824.848 liều.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chảo Láo Tả, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Tòng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai. Và đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.